Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin Covid của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.